chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Theo chỉ số công khai ngân sách mở năm 2019 vừa được công bố, Việt Nam tăng 14 bậc về minh bạch ngân sách.
Hiện Việt Nam xếp hạng thứ 77 trên 117 nước tham gia xếp hạng khảo sát về minh bạch ngân sách.
Đáng lưu ý, Việt Nam đã thực hiện công bố 7 trong 8 tài liệu ngân sách chủ chốt cần được công khai.
Trong đó báo cáo ngân sách công dân được biên soạn và công bố cho hai kỳ báo cáo là dự thảo dự toán ngân sách nhà nước.
Trình Quốc hội và dự toán ngân sách nhà nước đã được Quốc hội quyết định.
Bộ Công Thương vừa ban hành thông tư quy định về lộ trình áp dụng cửa khẩu nhập khẩu, xuất khẩu.
Đối với hàng hóa kinh doanh tạm nhập tái xuất, kinh doanh chuyển khẩu, gửi kho ngoại quan.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, hàng hóa kinh doanh tạm nhập tái xuất, kinh doanh chuyển khẩu nếu nhập khẩu vào.
Hoặc tái xuất ra khỏi Việt Nam qua biên giới đất liền thì chỉ được thực hiện qua các cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu chính.
Quy định này cũng được áp dụng cho cả hàng hóa nước ngoài tạm nhập tái xuất gửi kho ngoại quan.
Nếu hàng hóa đó được nhập khẩu vào hoặc tái xuất ra khỏi Việt Nam qua biên giới đất liền.
Giá thịt lợn hơi tăng phi mã, gần chạm mốc 100.000 đồng một kg.
Đây là mức giá cao nhất trong lịch sử, vượt xa mức giá đỉnh điểm trước Tết năm ngoái.
Các tỉnh đồng bằng sông Hồng có giá lợn hơi cao nhất cả nước, dao động ở mức 91.000 đến 99.000 đồng một kg.
Tại miền Nam, giá lợn hơi phổ biến ở mức 88.000 đến 97.000 đồng một kg.
Tại miền Trung và Tây Nguyên, nơi giá lợn hơi luôn rẻ nhất nước cũng chạm mốc 87 95 đồng một kg.
Theo Bộ Công Thương, nguyên nhân là do nguồn cung cho thị trường nội địa vẫn đang thiếu khoảng 20%.
Để xử lý tận gốc, cần ưu tiên tái đàn và phương án còn lại là nhập khẩu.
Song sớm nhất phải cuối năm nay, lượng lợn tái đàn cung cấp ra mới tương đương như khi chưa có dịch tả lợn châu Phi.
Trong hơn một tuần qua, giá vàng đã tăng mạnh từ

Đang khóa các hoạt động sản xuất vàng.
Theo Hội đồng vàng thế giới, trong quý đầu tiên của năm 2020, việc khai thác sản xuất vàng giảm 3%.
Đây là mức thấp nhất kể từ năm 2015.
Hoạt động khai thác yếu có nghĩa là nguồn cung hạn chế dẫn đến kỳ vọng giá vàng tăng.
Hiện các quỹ giao dịch cũng đang hỗ trợ thêm giá vàng khi chọn vàng là tài sản trú ẩn an toàn.
Theo Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm, áp lực tâm lý đè nặng do dịch bệnh từ đầu năm đến nay.
Khiến thanh khoản nhiều phân khúc bất động sản sụt giảm mạnh.
Tuy nhiên, với phân khúc thị trường căn hộ, những dự án đáp ứng nhu cầu thật.
Lượng tiêu thụ vẫn khá tốt, giá bán vẫn âm thầm tăng cao.
Hiện số lượng dự án nhà ở vừa túi tiền vẫn nhỏ giọt và cháy hàng.
Chỉ sau một thời gian ngắn chủ đầu tư mở bán.
Thậm chí hàng loạt dự án căn hộ trên thị trường thứ cấp khu đông tp Hcm.
Đã thiết lập nên một mặt bằng giá mới cho khu vực này.
Đặc biệt các dự án căn hộ có chủ đầu tư uy tín, tiến độ xây dựng tốt.
Đã có mức tăng giảm mạnh từ 30 đến 40%, thậm chí cao hơn.
Nhiều dự án thuộc phân khúc trung cấp tại quận 9 được công bố ra thị trường năm 2000.
Với mức giá trung bình từ 26 triệu đồng một mét vuông.
Hiện đang được giao dịch trên thị trường thứ cấp khoảng 36 ba mươi 38 triệu đồng một mét vuông.
Ngân hàng Nhà nước đã ra dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung cho phép ngân hàng thương mại.
Được quyết định gặp hoặc không gặp trực tiếp khách hàng khi lần đầu thiết lập mối quan hệ.
Đối với khách hàng cá nhân, dự thảo thông tư quy định yêu cầu về giấy tờ trong hồ sơ.
Mở tài khoản thanh toán bằng phương thức điện tử và bán số hóa.
Các ngân hàng được quyết định biện pháp, hình thức, công nghệ để nhận biết và xác minh khách hàng.
Đồng thời thỏa thuận với khách hàng.
Về phạm vi sử dụng, hạn mức giao dịch tài khoản thanh toán.
Nhưng phải bảo đảm mức tổng giá trị giao dịch không vượt quá 100 triệu đồng một tháng một khách hàng.
Trừ một số trường hợp có quy định riêng.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.